các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Thanh niên này chạy xe gắn máy Dream không rõ biển số, mặc áo trắng, đeo túi xách, áp sát hai người phụ nữ đi xe tay ga rồi giật phăng giỏ xách tháo chạy. Sự việc xảy ra bất ngờ nên không ai kịp phản ứng, thanh niên này đã tẩu thoát.